Chiều qua 24 tháng 4 theo giờ Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao chính phủ nước ta.
Đã đến sân bay quốc tế Pochentong, thủ đô Phnom Penh, bắt đầu chuyến thăm chính thức Vương quốc Campuchia.
Từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 4, theo lời mời của Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Đây là chuyến thăm chính thức Vương quốc Campuchia đầu tiên của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trên cương vị Thủ tướng Chính phủ.
Cũng là hoạt động đối ngoại quan trọng chào mừng năm hữu nghị Việt Nam Campuchia hai nghìn mười chín.
Chuyến thăm nhằm thúc đẩy quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Giữa hai nước phát triển ngày càng sâu rộng và hiệu quả trong tình hình quốc tế mới.